Ngày 26 tháng 2, Phó Chủ tịch Quốc hội Phùng Quốc Hiển đã làm việc với tỉnh Thanh Hóa.
về một số nhiệm vụ kinh tế xã hội giai đoạn hai nghìn mười sáu hai nghìn hai mươi
Đoàn công tác của Quốc hội đã đến thăm cảng hàng không Thọ Xuân.
Nhà máy lọc hóa dầu Nghi Sơn, cảng gang thép Nghi Sơn.
Đồng chí Phùng Quốc Hiển đánh giá cao sự chuyển dịch cơ cấu kinh tế của tỉnh Thanh Hóa.
Từ năm 2016 đến năm 2018, thu ngân sách đã tăng xấp xỉ gấp 2 lần so với giai đoạn trước.
Trong đó nếu loại trừ thu từ đất vẫn đạt 11.000 tỷ đồng.
Đồng chí Phùng Quốc Hiển lưu ý tỉnh Thanh Hóa tăng trưởng kinh tế hài hòa, không chạy theo số lượng.
Thu hút vốn đầu tư xã hội phải lấy ba yếu tố hiệu quả, lợi ích thu được và bảo vệ môi trường làm căn cứ lựa chọn.
Hướng đi cho thời gian tới cần dựa trên việc xác định chính xác thế mạnh, mũi nhọn phát triển.
Chú ý tiến hành đào tạo nguồn nhân lực, đổi mới quan hệ sản xuất, cải thiện chất lượng đời sống của nhân dân.
Qua đó tạo cơ sở phát triển bền vững cho địa phương.